Tại thành phố Hội An, Tổng cục Du lịch, Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Để tổ chức phiên họp cấp cao để bàn giao kết quả của dự án chương trình phát triển năng lực du lịch có trách nhiệm với môi trường và xã hội.
Do Liên minh châu Âu tài trợ, đồng thời công bố thương hiệu điểm đến cho ba tỉnh thành phố duyên hải miền Trung.
Tại phiên họp, đại diện Ban Quản lý dự án EU ESRT đã trình bày về mô hình quản lý điểm đến vùng mà dự án đã hỗ trợ cho ba địa phương.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, đồng thời báo cáo các kết quả hỗ trợ về phát triển sản phẩm du lịch, tiếp thị và phát triển nguồn nhân lực.
Đặc biệt, dự án EU ESRT công bố thương hiệu điểm đến cho ba tỉnh, thành phố duyên hải miền Trung, The Essence of Vietnam.
Đồng thời bàn giao trang web du lịch mới cho ba địa phương.
Là sản phẩm đầu tiên áp dụng thương hiệu vừa được xây dựng.
Sự hỗ trợ của dự án chương trình phát triển năng lực du lịch có trách nhiệm với môi trường và xã hội do Liên minh châu Âu tài trợ.
Đã hình thành tiền đề thúc đẩy liên kết hợp tác phát triển du lịch trong việc xây dựng sản phẩm du lịch, thương hiệu cho ba địa phương.
Và bước đầu tạo ra hiệu ứng mạnh mẽ trong việc liên kết, mở rộng hướng hợp tác trong việc liên kết phát triển du lịch tại ba địa phương cũng như ở khu vực miền Trung.